Vì khi rơi vào hố thang máy, áo khoác của bé mắc vào một thanh sắt tại tầng 4, giữ cháu lại.
Nếu cháu rơi xuống tận đáy thì không biết chuyện gì sẽ xảy ra.